Thưa quý vị, có một giai đoạn mà những câu khẩu hiệu như là chống dịch như chống giặc.
Ở nhà là yêu nước, hãy ngồi yên khi Tổ quốc cần đã trở nên quen thuộc với tất cả chúng ta.
Kể cả là với các em nhỏ. Cả nước đã chung tay đồng lòng chiến đấu và chiến thắng đại dịch Covid-19.
Và với tinh thần của những người chiến sĩ tiên phong, tất cả các màu áo công an đã cùng với cả nước.
Hết mình trong trận chiến chưa từng có tiền lệ ấy.
Lực lượng công an nhân dân lá chắn phòng chống dịch COVID-19, thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn xã hội. Phong trào thi đua đặc biệt đã ghi dấu ấn của hàng trăm nghìn cán bộ chiến sĩ công an.
Trên khắp các mặt trận để thực hiện nhiệm vụ kép vừa chống dịch vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Câu chuyện nhỏ sau đây của những con người thầm lặng chưa bao giờ nhận mình là anh hùng.
Nhưng đã dấn thân góp sức trong trận chiến với đại dịch.
Đó cũng là một lát cắt tự hào của Công an Nhân dân 75 năm thi đua ái quốc.
Ba lần sung phong tăng cường cho lực lượng tuyến đầu.
Từ bệnh viện giã chiến số 2 đến những tháng ngày.
Kiên cường cùng đồng bào miền Nam chiến đấu và chiến thắng Covid-19.
Trở lại với công việc thường ngày của một điều dưỡng viên Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Với Phương, cảm xúc vẫn còn vẹn nguyên.
Ngày lên đường là ngày ra trận và những hình ảnh của 2 năm trước chỉ như mới ngày hôm qua.
Khi bệnh nhân đến với chúng tôi thì là đến một mình và ra đi cũng chỉ có một mình.
Và cái người thân duy nhất của bệnh nhân lúc đấy là lực lượng y tế.
Của chúng tôi chăm sóc về miếng ăn giấc ngủ của bệnh nhân, chăm sóc thuốc men hàng ngày.
Sau đấy đến vệ sinh cá nhân, thậm chí là tất cả những cái sinh hoạt của bệnh nhân là đều do chúng tôi chăm sóc.
Và kể cả khi mà bệnh nhân trở nặng, bệnh nhân ra đi cũng là một tay chúng tôi vệ sinh.
Thay quần áo, sau đấy là quấn bệnh nhân vào những cái tấm vải trắng.
Để đợi những chiếc xe mà.
Cứu thương đến để đưa bệnh nhân đi hỏa táng. Thì thực sự là cảm giác cái mất mát nó nhiều vô kể.
Không chỉ Phương, tất cả những người có mặt ở tâm dịch thời điểm đó đều có chung tâm trạng.
Hơn ai hết, họ cảm nhận rõ nhất ranh giới mong manh của sự sống và cái chết.
Phút giây lo lắng cho bản thân thoáng qua, chỉ còn canh cánh trong lòng nỗi lo cho người bệnh.
Khó khăn lớn nhất đối với bọn tôi trong đấy thì là.
Cái lực lượng bệnh nhân nặng thì quá đông mà lực lượng y tế thì quá mỏng.
Nên là anh chị em luôn phải cố gắng động viên nhau là phải cố gắng.
Người dân họ cần đến mình, mình chăm sóc bằng cả một cái tấm lòng của mình, chứ không có nề hà bất cứ một cái việc gì cả.
Những hình ảnh này hẳn chưa ai quên.
Cũng những ngày nắng như đổ lửa tháng 6 thế này.
Những chiếc áo chống sốc nhiệt ra đời đã phần nào sẻ chia vất vả với lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ ở tuyến đầu.
Từ cái ý tưởng của một bạn.
Cán bộ trong khoa thì tất cả các chị em trong khoa nhiễm khuẩn đã đồng lòng đoàn kết cùng nhau sáng chế ra cái bộ áo chống sốc nhiệt.
Chúng tôi làm cả ban ngày, làm cả ban đêm. Phòng giao ban của chúng tôi tự nhiên biến thành xưởng sản xuất áo và những y bác sĩ biến ngay thành những thợ may áo.
Từ lúc nghĩ ra sáng kiến, chung tay vào làm.
Tới lúc hoàn thiện và được cải tiến.
Thì nó rơi vào khoảng hơn chục ngày.
Và trong quá trình sử dụng thì càng ngày chúng tôi càng cải tiến để cho nó phù hợp hơn.
Tuy rằng là một cái sản phẩm rất là đơn giản.
Thế nhưng mà nó mang tình cảm, chia sẻ những cái sự khó khăn đối với đồng nghiệp, nơi mà những cái bệnh viện dã chiến đang rất là khó khăn.
Bốn đợt dịch, lực lượng công an đều có mặt ở điểm nóng.
Triệu trái tim, một ý chí là điểm tựa vững chắc, là lá chắn bình yên cho mỗi người dân trong gian khó.
Tất cả các anh em chúng tôi, các đồng chí đồng đội của chúng tôi là cùng một lòng hướng về tuyến đầu chống dịch.
Tất cả đều cùng với cả người dân trong tâm dịch đấy cố gắng để chiến đấu, chiến thắng dịch bệnh.
Phương, Hòa, các y bác sĩ và rất nhiều chiến sĩ công an nhân dân.
Bằng những hành động lặng thầm trên mỗi trận tuyến, tự hào được góp những viên gạch nhỏ để đẩy lùi đại dịch.
Những ngày khó khăn đã qua, nhịp sống vẫn tất bật nhưng trong một tâm thế khác.
Và họ vẫn viết tiếp bài ca yêu nước bằng những cống hiến, nỗ lực mỗi ngày.
Vâng thưa quý vị, chúng ta vừa lắng nghe câu chuyện của những y bác sĩ công an nhân dân.
Họ là những tấm lá chắn đã góp phần mang lại sự bình yên.
Chiến thắng đại dịch Covid-19.
Và trong thời điểm bối cảnh đại dịch với bao khó khăn thách thức như vậy.
Từ năm 2021, lực lượng Công an Nhân dân vinh dự được Đảng, Nhà nước giao một nhiệm vụ rất quan trọng.
Đó là xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Đây là hai dự án rất lớn chưa từng có tiền lệ.
Bộ Công an xác định việc thực hiện hai hệ thống này vừa là trách nhiệm pháp lý, trách nhiệm chính trị.
Vừa là mệnh lệnh công tác và cũng là danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Cũng chính từ đây, rất nhiều phong trào thi đua trong chiến dịch cấp căn cước công dân gắn chip được phát động.
Tất cả với tinh thần thần tốc, quyết liệt, hiệu quả.